Huyện đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi hàng năm thu hút hàng chục nghìn khách du lịch đến tham quan.
Từ đây kéo theo tình hình vận chuyển, tàng trữ, sử dụng ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn tệ nạn tội phạm ma túy đưa ra đảo.
Đối tượng Phạm Văn Lợi, 28 tuổi, trú tại xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn.
Trong lúc đang làm thủ tục để lên tàu cao tốc ra đảo Lý Sơn.
Thì bị lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ quản lý cảng Sa Kỳ bắt giữ.
Sau khi khám xét trên người đối tượng Lợi, lực lượng chức năng phát hiện một túi ma túy đá và một số vật dụng liên quan.
Chúng tôi làm công tác là phối hợp với các cơ quan chức năng để bảo đảm về công tác an ninh trật tự trong khu vực cảng, ví dụ như kịp thời ngăn chặn những đối tượng, rồi có cái kế hoạch mà chúng tôi hàng năm chúng tôi xây dựng để đảm bảo việc an ninh trật tự trong khu vực cảng. Thời gian gần đây, tình hình vận chuyển ma túy từ đất liền ra đảo Lý Sơn gia tăng.
Phương thức, thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ma túy ngày càng tinh vi, xảo quyệt để đối phó lại với các cơ quan chức năng.
Đáng lo ngại là các chất ma túy tổng hợp được các đối tượng mua bán rất đa dạng, nhiều chủng loại khác nhau.
Từ ma túy dạng viên nén, ma túy dạng đá, lôi kéo một số bộ phận thanh niên trên đảo sử dụng.
Các chuyên án phòng chống tội phạm về ma túy một cách chặt chẽ và có sự trao đổi thông tin.
Giữa các lực lượng với nhau để nhằm đảm bảo là không có cái tình trạng vận chuyển ma túy từ đất liền ra đảo.
Hiện lực lượng công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng chủ động tham mưu cho địa phương.
Triển khai các đấu tranh phòng chống tệ nạn ma túy và hoạt động phạm tội về ma túy.
Từ đất liền ra huyện đảo Lý Sơn.
Góp phần để huyện đảo Lý Sơn bình yên, là điểm đến an toàn cho du khách trong nước và quốc tế.